Tại khu đô thị trên địa bàn phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng.
Buôn lậu công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện đối tượng Trần Văn Mạnh, 39 tuổi.
Trú tại thành phố Hải Phòng, đang giao một thùng các tông chứa 500 hộp thuốc.
Cho một người phụ nữ có dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong có 500 hộp thuốc tân dược.
Trên các bao bì vỏ hộp thuốc đều ghi chữ nước ngoài, không có tem nhập khẩu.
Hướng dẫn sử dụng bằng tiếng nước ngoài.
Sau khám xét tại các địa điểm cất giấu của đối tượng Trần Văn Mạnh.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ 4.542 hộp thuốc tân dược với các loại nhãn hiệu.
Đều ghi chữ nước ngoài với hơn 5 hộp thuốc các loại có giá trị hơn 5 tỷ đồng.
Đây là số lượng thuốc lớn và giá trị nhất bị lực lượng công an bắt giữ trên địa bàn.
Trong thời gian qua.
Tiếp tục đấu tranh xác định, cơ quan công an xác định Mạnh là đối tượng.
Nằm trong ổ nhóm chuyên nghiệp nhập hàng từ nước ngoài về, không qua trung gian.
Hoạt động hết sức tinh vi, tinh xảo để qua mắt lực lượng chức năng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra xử lý nghiêm đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.